Bệnh viện số 2 Ninh Ba tại Chiết Giang, Trung Quốc mới đây đã tiếp nhận một bệnh nhân 53 tuổi nhập viện trong tình trạng tức ngực, mệt mỏi suốt 2 tháng.
Sau khi kiểm tra, các bác sĩ phát hiện ông có một khối u trung thất đường kính 20 cm.
Khối u khổng lồ gần như chiếm toàn bộ lồng ngực bên phải, chèn ép vào tim, bao kín động mạch chủ và thực quản, nhưng ông không hề hay biết.
Nhận được thông tin có khối u khổng lồ đột nhiên ở ngực là cú sốc vô cùng lớn với bệnh nhân và gia đình.
Sau khi thực hiện các xét nghiệm chuyên sâu, kết quả đây là loại khối u liposarcoma ác tính, khối u không nhạy cảm với xạ trị.
Sau khi xem xét cẩn thận hồ sơ bệnh án của ông, bác sĩ Dương Minh Lỗi, phó trưởng khoa phẫu thuật lồng ngực của Bệnh viện số 2 Ninh Ba nói.
Tình trạng bệnh hiện tại của ông cực kỳ nguy hiểm, phổi bên phải của bệnh nhân bị giãn nở quá mức do khối u chèn ép.
Đồng thời tim và thực quản của ông cũng bị ảnh hưởng khi khối u tiếp tục phát triển.
Khối u phát triển sẽ gây rối loạn chức năng hô hấp, chức năng tim và khó khăn trong ăn uống, thậm chí có thể dẫn đến tử vong.
Lựa chọn điều trị duy nhất là phẫu thuật cắt bỏ khối u.
Trong quá trình phẫu thuật, nếu không cẩn thận, ông có thể bị xuất huyết gây tử vong hoặc tổn thương thực quản dẫn đến vỡ thực quản.
Để xử lý ca mổ phức tạp và khó khăn này, bác sĩ Dương Minh Lỗi đã tổ chức thảo luận nội bộ trong khoa.
Từ các hình ảnh chụp chiếu, bác sĩ thấy ba khối u đang phát triển ở ngực bệnh nhân.
Ngoài ra còn có khối u nhỏ nằm ẩn trong lồng ngực.
Với mong muốn ca mổ đạt được thành công, nhóm bác sĩ phẫu thuật đã lên kế hoạch chi tiết.
Ca phẫu thuật kéo dài 5 tiếng, ông Lương phục hồi tốt và xuất viện sau 11 ngày.
Theo bác sĩ Dương Minh Lỗi, việc bệnh nhân không phát hiện bệnh liên quan tới đặc điểm của khối u.
Trung thất là khu vực độc lập giữa lồng ngực.
Các cơ quan và mô trung thất sẽ thích ứng với sự chèn ép, nên giai đoạn đầu nhìn chung sẽ không có biểu hiện rõ ràng.
Chỉ tới khi bệnh nhân có biểu hiện tức ngực, khàn giọng, ho đi kèm các triệu chứng khác thì khối u đã lớn và xâm lấn khá rộng.
Nguyên nhân khác khiến ông Lương phát hiện bệnh muộn là do nhiều năm qua ông không có thói quen đi khám sức khỏe định kỳ và chụp lồng ngực.
Từ trường hợp này, bác sĩ Dương nhắc nhở mọi người về tầm quan trọng của việc khám định kỳ, chẩn đoán và điều trị ung thư sớm.
Ông lưu ý các cơ quan và mô trung thất được bao phủ dày đặc, chụp X quang thông thường có thể không phát hiện dấu hiệu.
Theo ông, chụp CT sẽ cho kết quả rõ ràng và trực quan hơn.
Đây là một trong những phương pháp hình ảnh có độ chính xác cao nhất trong việc chẩn đoán khối u trung thất, phù hợp với các phương pháp sàng lọc.
U trung thất là các khối u nguyên phát hoặc thứ phát, lành tính hay ác tính phát sinh ở vùng trung thất.
Trong các bệnh lý trung thất thì u trung thất chiếm phần lớn, khoảng 90% các bệnh của trung thất.
Đa số các trường hợp bị u trung thất giai đoạn đầu gần như không có triệu chứng vì khối u trung thất thường tiến triển chậm.
Theo thời gian, khối u trung thất có thể lớn dần, chèn ép hoặc xâm lấn các cơ quan chủ chốt gần đó như tim, phổi, mạch máu lớn, khí phế quản, thực quản, làm cản trở quá trình tuần hoàn và hô hấp.
Nếu là khối u trung thất ác tính, nguy cơ di căn đến màng tim hoặc phổi đe dọa tính mạng của người bệnh là rất cao.
Nói chung, mọi u trung thất đều không có chống chỉ định tuyệt đối thì đều nên chỉ định mổ sớm.
Phẫu thuật vừa là phương pháp điều trị, vừa là phương pháp giúp chẩn đoán xác định khối u về vị trí, giai đoạn tiến triển và mô bệnh học, từ đó xác định phương hướng điều trị bổ sung sau mổ, hóa chất, chiếu xạ.